Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 2 vừa cứu nạn thuyền viên trên tàu Perth Japan, quốc tịch Liberia.
Trong lúc đang trên hành trình từ Trung Quốc đến Singapore, khi đang đi qua vùng biển Đà Nẵng thì gặp nạn.
Thuyền viên bị nạn là anh Ankare Peter, người Philippines, 46 tuổi, là thủy thủ trưởng của tàu.
Tai nạn khiến cho anh này bị đa chấn thương nghiêm trọng. Ngay sau khi nhận được thông tin.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 2 đã yêu cầu thuyền trưởng giữ liên lạc, hướng dẫn hải trình cho tàu chuyển hướng về Đà Nẵng.
Rạng sáng ngày 13 tháng 6, thuyền viên trên tàu đã được lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đưa về đến Đà Nẵng an toàn.
Và bàn giao cho trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.